Dù đã được tuyên truyền giám sát chặt chẽ, nhưng tình trạng vi phạm sử dụng điện vẫn diễn ra và có chiều hướng ngày càng phức tạp, xảy ra tại hầu hết các địa phương.
Năm 2018, tỉnh Đắk Lắk đã xử lý gần 2.500 vụ vi phạm sử dụng điện với tổng số tiền truy thu được là 2,8 tỷ đồng.
Công ty điện lực Đắk Lắk hiện đang trực tiếp bán điện đến hơn 520.000 khách hàng.
Trong đó có hơn 451.000 khách hàng sử dụng điện vào mục đích sinh hoạt và hơn 64.000 khách hàng sử dụng điện vào mục đích sản xuất, hành chính sự nghiệp, kinh doanh dịch vụ.
Tuy đơn vị đã triển khai nhiều biện pháp quản lý, kiểm tra, giám sát, nhưng tình trạng vi phạm sử dụng điện trên địa bàn vẫn diễn biến phức tạp với các hình thức như vi phạm giá điện, vi phạm số hộ sử dụng điện, trộm cắp điện, phá hoại thiết bị điện.
Ta đấu nối trực tiếp như này á, là người ta sử dụng điện là cái phần.
Điện mà đấu nối đó là buổi tối là từ 7 giờ 19 giờ người ta đấu nối đến sáng thì người ta sử dụng cái phần là không qua công tơ.
Thì cái phần đó là điện lực bị thất thoát, còn lại ban ngày người ta để lại vẫn sử dụng qua công tơ nên mình thứ nhất là mình rất khó phát hiện.
Theo tính toán của đơn vị, hầu như tháng nào các đơn vị thành viên của Điện lực Đắk Lắk cũng phát hiện các vụ vi phạm mới với cách thức tinh vi.
Những hành vi vi phạm sử dụng điện nhiều nhất là vi phạm giá điện, đăng ký số hộ sử dụng điện.
Phá hoại thiết bị điện.
Nguyên nhân chủ yếu được xác định là do khách hàng muốn giảm bớt hoặc không phải trả tiền điện.
Do nhận thức và trình độ hiểu biết pháp luật của người dân còn hạn chế, không ý thức được việc trộm cắp điện là vi phạm pháp luật.
Mức độ xử lý bồi thường, xử phạt các trường hợp vi phạm trộm cắp điện chưa đủ sức răn đe.
Bởi vì những cơ quan thẩm quyền thì họ không nắm được cái chuyên môn của ngành điện.
Cho nên là họ cũng có nhiều hạn chế trong quá trình.
Xử lý sự việc.
Sở Công Thương cũng sẽ phối hợp với công ty điện và các chi nhánh điện cũng phối hợp với các địa phương.
Đó đi kiểm tra, kiểm soát các cái hệ thống lưới điện.
Trên tinh thần đó thì sẽ tiếp tục để mà nhắc nhở, tuyên truyền mà nếu trường hợp có những cái vi phạm.
Thì cũng phải đưa ra xử lý để mà nó không có cái tiền lệ.
Thực tế trên cho thấy.
Việc vi phạm sử dụng điện đều gây ra những hậu quả nghiêm trọng.
Trong đó đặc biệt là nguy cơ mất an toàn hệ thống điện.
Vì vậy, bên cạnh việc các đơn vị điện lực cần có các biện pháp ngăn chặn mạnh mẽ.
Thì ý thức của người dân trong việc sử dụng điện cũng rất quan trọng.